Hòa chung không khí nô nức phấn khởi ngày hội tòng quân của cả nước, thanh niên Việt Nam tại các tỉnh thành đã sẵn sàng lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự năm 2000.
Sau đây là không khí tại một số địa phương, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sáng ngày 11 tháng 2, các huyện thành phố của tỉnh Hòa Bình đã đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân, tiễn đưa 1.691 người con ưu tú của quê hương đất Mường lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc. Hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Do làm tốt công tác chuẩn bị, ngày hội tòng quân của các địa phương đã diễn ra nhanh gọn, an toàn tuyệt đối, thực sự là ngày hội của nhân dân các dân tộc trên quê hương đất Mường Hòa Bình.
Hôm nay, tỉnh Hà Nam tổ chức lễ giao nhận quân năm 2020 trang trọng, thể hiện sự quan tâm sâu sắc, chu đáo của cấp ủy chính quyền, cơ quan quân sự địa phương.
Trong đợt này, tỉnh Hà Nam được giao chỉ tiêu tuyển chọn 1.350 tân binh nhận nhiệm vụ tại các đơn vị Quân đoàn 1, Quân khu 3 và Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Sáng 11 tháng 2, các địa phương trên toàn tỉnh Đắk Nông đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân năm 2020, tiễn hơn 900 thanh niên lên đường làm nghĩa vụ bảo vệ Tổ quốc.
Lễ giao nhận quân tại các huyện thành phố diễn ra trong không khí trang trọng khẩn trương, bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Cùng với thanh niên cả nước, sáng nay, gần 2.640 thanh niên tỉnh Quảng Ngãi lên đường nhập ngũ.
Năm nay chất lượng thanh niên nhập ngũ Quảng Ngãi cao, tỷ lệ thanh niên sức khỏe loại 1, loại 2 đạt 49,2%, tỷ lệ thanh niên tốt nghiệp trung cấp đến đại học đạt 13.
Các địa phương trong tỉnh Quảng Bình cũng vừa tổ chức trang trọng lễ tiễn đưa 951 thanh niên lên đường nhập ngũ làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Năm 2020, tỉnh Quảng Bình được giao chỉ tiêu tuyển chọn 951 công dân nhập ngũ vào các đơn vị quân đội, gồm Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Vùng 2, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Binh chủng Thông tin.